Nằm ở trung tâm vùng Tây Nguyên, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk có vị trí chiến lược quan trọng.
Về chính trị, quốc phòng, an ninh của Tây Nguyên và cả nước.
Sau 45 năm giải phóng, được sự quan tâm đầu tư của Đảng, Nhà nước, Đảng bộ và nhân dân các dân tộc tỉnh Đắk Lắk.
Đã nỗ lực xây dựng Buôn Ma Thuột trở thành thành phố xanh, sạch, đẹp, hiện đại.
Xứng tầm là thủ phủ của Tây Nguyên.
Những ngày đầu tháng 3, trên con đường chính của thành phố Buôn Ma Thuột.
được trang hoàng lộng lẫy chào mừng kỷ niệm 45 năm ngày giải phóng Buôn Ma Thuột mùng 10 tháng 3.
Từ ngày giải phóng đến nay, được sự quan tâm đầu tư của Trung ương và sự nỗ lực.
Phấn đấu của Đảng bộ, nhân dân các dân tộc tỉnh Đắk Lắk cũng như thành phố Buôn Ma Thuột.
Đến nay thành phố đã có sự thay đổi lớn về mọi mặt.
Bây giờ là con đường rồi xe cộ rồi bây giờ nó thay đổi rất là nhanh, phải nói là rất nhanh.
Mà còn các nơi, các huyện, các xã ở vùng sâu, kể cả vùng sâu.
Là hiện nay là bà con đang cố gắng mà làm ăn.
Mà hiện nay là cũng mọc lên nhà xây, mọc lên nhà ngói, mọc lên nhà sàn.
trong giai đoạn hai nghìn mười hai nghìn hai mươi
Tổng vốn đầu tư toàn xã hội của thành phố đạt hơn 96 tỷ đồng.
Tăng trưởng kinh tế bình quân đạt 9,1.
Theo kết luận số 67 của Bộ Chính trị.
Sẽ xây dựng và phát triển thành phố Buôn Ma Thuột trở thành đô thị trung tâm vùng Tây Nguyên.
Trên cơ sở khai thác và phát huy tối đa các tiềm năng, lợi thế của thành phố.
Như tài nguyên thiên nhiên, các giá trị văn hóa lịch sử, công nghiệp chế biến.
Buôn Ma Thuột ở vị trí trung tâm ấy thì phải làm sao thúc đẩy nó phát triển.
Trở thành một cái trung tâm của vùng.
Thì hiện nay chúng tôi đang tập trung thứ nhất là phát huy các cái tiềm năng lợi thế.
Mà Buôn Ma Thuột sẵn có, tiềm năng về đất đai, về trồng cây công nghiệp, công nghiệp chế biến.
Tiềm năng về du lịch, tiềm năng về năng lượng tái tạo, điện gió, điện mặt trời.
Thế thì tất cả tiềm năng này sẽ phải được tập trung vào để thúc đẩy cho nó phát triển.
Cũng trên cơ sở kết luận số 67, tỉnh Đắk Lắk đã và đang tích.
Cực phối hợp với các bộ ngành trung ương cụ thể hóa các chương trình, kế hoạch hành động cụ thể.
Đặc biệt sẽ xây dựng một số cơ chế, chính sách đặc thù để huy động mọi nguồn lực.
Sớm xây dựng thành phố Buôn Ma Thuột xứng tầm là thủ phủ của vùng Tây Nguyên.